Hiện nay bộ phận không khí lạnh đã báo vẫn đang tiếp tục di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo chiều và đêm mai 30 tháng 11, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc nước ta.
Ngày 1 tháng 12, không khí lạnh sẽ được tăng cường mạnh hơn và ảnh hưởng đến các tỉnh ven biển Trung và Nam Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ chiều ngày 30 tháng 11, gió đông bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Các tỉnh Bắc Bộ trời rét, vùng núi có nơi rét đậm.
Trong đợt rét này, nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ từ 13 đến 16 độ C, vùng núi từ 10 đến 13 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 10 độ C.
Khu vực Hà Nội trời rét với nhiệt độ thấp nhất từ 14 đến 16 độ C.
Từ ngày 1 tháng 12, ở các tỉnh ven biển Trung Trung Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Vùng biển các tỉnh từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.